Quất của họ nhà trích mồng đỏ, công cộc, le le, diệt, vịt trời.
Mà nhiều hơn cả chính là cò.
Với hàng chục ngàn con cò, chủ yếu cò trắng.
Sân chim Gáo Giồng được xem là vườn cò lớn nhất hiện nay ở Đồng Tháp Mười.